Hàn Quốc vừa tuyên bố sẽ theo đuổi các biện pháp trừng phạt đơn phương đối với Triều Tiên.
Sau vụ thử hạt nhân lần thứ năm và lớn nhất của Bình Nhưỡng hồi tháng 9.
Tuyên bố đơn phương trừng phạt Triều Tiên của Hàn Quốc được đưa ra sau khi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Hôm 30 tháng 11, thông qua một nghị quyết áp đặt các biện pháp trừng phạt mới đối với Triều Tiên.
Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết Hàn Quốc sẽ gia tăng sức ép ngoại giao và các biện pháp trừng phạt Triều Tiên.
Theo mọi hướng cũng như nhanh chóng triển khai các biện pháp trừng phạt đơn phương.
Cùng với Mỹ, Nhật Bản, Liên minh châu Âu và các nước bạn khác.
Trong khi đó, hãng thông tấn Yonhap đưa tin phái bộ của Triều Tiên tại Liên Hợp Quốc.
Đã lên tiếng bác bỏ nghị quyết mới nhất của Hội đồng Bảo an về việc trừng phạt Bình Nhưỡng.
Gọi đây là một văn bản mang tính phân biệt và không công bằng.
Đồng thời nhắc lại tuyên bố rằng chương trình hạt nhân của họ là để tự vệ.